Tại kỳ họp thứ 9, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thảo luận ở hội trường về thực hiện tình hình kinh tế xã hội, vấn đề xử lý ô nhiễm sông Tô Lịch nhận được nhiều ý kiến khác nhau của các đại biểu.
Thảo luận tại hội trường, hiến kế xử lý ô nhiễm các dòng sông, ông Dương Đức Tuấn, Bí thư quận Hoàn Kiếm, đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố nghiên cứu các giải pháp mang tính bền vững, bảo đảm đa mục tiêu.
Như có thể xem xét khả năng công hóa đối với một số sông có tính chất kênh mương thoát nước như sông Tô Lịch, sông Kim Ngưu. Điều này sẽ giảm thiểu việc xả thải, góp phần tăng thêm không gian công cộng, cây xanh và hạ tầng giao thông.
Tuy nhiên, không đồng tình với quan điểm này, một số đại biểu cho rằng không nên bê tông hóa sông Tô Lịch. Lâu nay, phương án bổ cập nước để dòng sông luôn chảy đã được tính đến để xử lý ô nhiễm sông Tô Lịch.
Khi có nước chảy thì sẽ giảm được ô nhiễm trước mắt cũng như lâu dài.